Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng, một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên triệt xóa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh, Phạm Thị Phượng cùng chú tỉnh Hưng Yên.
Đã khai nhận hành vi cho khách vay tiền dưới hình thức vay trả lãi ngày, lãi suất từ 3.000 đến 5 triệu, 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Và đến nay, cơ quan công an đã xác định được tổng số tiền các đối tượng thu lời bất chính là hơn 545 triệu đồng.
Trong những tháng cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản với những phương thức và thủ đoạn khác nhau.
Và mới đây tại Đắk Nông, sau thời gian ngắn xác lập chuyên án, Công an huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá.
Bốn nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp liên tỉnh, bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ nhiều tài sản có giá trị trả lại cho người dân.
Sau 4 giai đoạn thực hiện đấu tranh chuyên án trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lực lượng công an huyện Đắk Lấp đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương đấu tranh bắt giữ 4 nhóm 11 đối tượng.
Thực hiện 33 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Phước, tỉnh Lâm Đồng.
Trong đó, nhóm Phạm Văn Thái, Võ Văn Hoài, Nguyễn Thế Duy, Vũ Quốc Hòa cùng chú tỉnh Bình Phước và Nguyễn Đức Dương.
Chú tỉnh Đắk Nông là nhóm có nhiều đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tháng 5 năm 2023, các đối tượng thuê xe ô tô rồi gắn các biển số giả, lợi dụng đêm khuya, cậy cửa đột nhập vào nhà.
Thực hiện ba vụ trộm cắp tài sản của các hộ dân trên địa bàn huyện Đắk Lấp.
Tổng trị giá tài sản bị các đối tượng chiếm đoạt là gần 120 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng kìm cắt khóa.
Cắt khóa lại trộm cắp tài sản. Ba vụ ở trên Đắk Nông và Đắk Lắk.
Ngoài Đắk Nông ra thì đối tượng cũng đã lên huyện Cát Tiên một vụ xe máy, huyện Đạ Tẻ.
Mới đây, Công an huyện Đắk Lấp đã tạm giam Nguyễn Văn Tuyến, Ngô Văn Hoàng Long, chú tỉnh Bình Phước và Huỳnh Quốc Đạt, chú tại huyện Đắk Lấp.
Từ năm 2022 đến cuối tháng 6 năm 2023, nhóm đối tượng này đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông và Bình Phước. Công an huyện Đắk Rấp đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.

Trong những tháng cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp, trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản với những phương thức và thủ đoạn khác nhau.
Vì vậy, cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, lực lượng công an huyện Đắk Lấp đã và đang đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, tấn công trấn áp quyết liệt với các loại tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác phòng ngừa, tuyên truyền, nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân về phòng chống tội phạm.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở.